Ngày 25 tháng 6, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ký ban hành đạo luật lưỡng đảng.
Vì cộng đồng an toàn hơn về kiểm soát súng đạn.
Đây là cải cách liên bang đầu tiên về luật súng đạn trong 3 thập kỷ tại nước này.
Vào ngày 24 tháng 6, Hạ viện Mỹ đã thông qua dự luật lưỡng đảng nói trên.
Được coi là quy định về vũ khí quan trọng nhất trong gần 30 năm qua.
Tại một đất nước đang bị chấn động bởi các vụ xả súng xảy ra hàng ngày.
Với 234 phiếu thuận và 193 phiếu chống, Hạ viện Mỹ đã tán thành dự luật.
Vì cộng đồng an toàn hơn về kiểm soát súng đạn.
Dự luật này là một nỗ lực mang tính liên bang mới quan trọng nhất.
Nhằm giải quyết nạn bạo lực súng đạn tại Mỹ kể từ khi lệnh cấm vũ khí tấn công.
Có hiệu lực trong 10 năm hết hạn vào năm một nghìn chín.
Trước đó trong tối ngày 23 tháng 6, Thượng viện Mỹ cũng đã bỏ phiếu thông qua dự luật này.
Với tỷ lệ 65 phiếu thuận và 33 phiếu chống.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé